Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội vừa có thông báo về việc tuyển dụng viên chức và làm việc tại các cơ sở giáo dục công lập.
Theo đó, tổng chỉ tiêu tuyển dụng là 463 người và hình thức tuyển dụng là thi tuyển, thực hiện theo hai vòng thi.
Vòng 1 trắc nghiệm trên máy tính và vòng 2 thi môn nghiệp vụ chuyên ngành.
Tổng số chỉ tiêu tuyển dụng là 463 người, trong đó chỉ tiêu tuyển dụng giáo viên là 418 người.
Gồm 378 giáo viên trung học phổ thông hạng 3, 9 giáo viên trung học cơ sở hạng 3, 11 giáo viên tiểu học hạng 4, 20 giáo viên mầm non hạng 4.
Chỉ tiêu tuyển dụng nhân viên là 45 người, trong đó có 20 nhân viên thư viện và 25 nhân viên văn thư.
Người đăng ký dự tuyển có thể truy cập vào trang tuyển dụng để khai thông tin vào phiếu đăng ký dự tuyển từ ngày 25 tháng 12.
Danh sách thí sinh đủ điều kiện dự tuyển.
Nội dung ôn tập thi vòng 1 và thời gian tập trung thí sinh sẽ được Sở thông tin vào ngày 20 tháng 1 năm 2020.
Trên cổng thông tin điện tử của sở và tại trụ sở Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội.
Ngày 2 tháng 4 năm 2020, Sở Giáo dục và Đào tạo thông báo kết quả chấm phúc khảo và kết quả tuyển dụng.